Xu hướng hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng đang mở ra nhiều cơ hội lớn đối với các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng là không ít thách thức khi tốc độ phát triển của công nghệ.
Ở thời kỳ cách mạng công nghiệp 4.0 đang thúc đẩy nhu cầu thay đổi tổ chức một cách nhanh chóng.
Để phát triển bền vững thì bảo đảm và thúc đẩy bình đẳng giới trong lao động sản xuất.
Sẽ là một yếu tố không thể thiếu đối với các doanh nghiệp.
Đây là một doanh nghiệp chuyên sản xuất hàng thể thao cao cấp tại Việt Nam.
Với các nhà máy sản xuất tại Thái Bình và Nam Định.
Doanh nghiệp này có số lượng lao động lên tới khoảng 7.000 người.
Xác định rõ tầm quan trọng của việc xây dựng môi trường làm việc bình đẳng.
Sẽ quyết định hiệu quả, chất lượng và tính bền vững trong sự phát triển của doanh nghiệp.
Nên đơn vị này luôn chú trọng phát huy giá trị bình đẳng tại chính công ty của mình.
Mới đây nhất, đơn vị này đã trở thành một trong những thành viên của mạng lưới doanh nghiệp Việt Nam.
Hỗ trợ phát triển quyền năng phụ nữ nhằm theo đuổi mục tiêu bình đẳng giới.
Tại nơi làm việc và phát triển quyền năng phụ nữ tại Việt Nam.
Hiện nay có rất nhiều công ty, nhà máy tập trung đầu tư hoặc tái đầu tư vào trang thiết bị máy móc, công nghệ.
Tuy nhiên, yếu tố quan trọng nhất và cũng là yếu tố cốt lõi chính là con người, bình đẳng với phụ nữ.
Và tạo ra môi trường làm việc một cách tốt nhất cũng chính là cách để khẳng định sự phát triển của doanh nghiệp mình trên thị trường.
Đây cũng là định hướng và yếu tố quan trọng mà chúng tôi luôn chú trọng trong con đường phát triển của công ty.
Đặc biệt là trong thời kỳ phát triển công nghệ 4.0 như hiện nay.
Phát triển bền vững gắn với các giá trị bình đẳng và đầu tư vào phụ nữ sẽ tốt cho cả doanh nghiệp và cả nền kinh tế.
Đó cũng là nhận định của các chuyên gia trong buổi tọa đàm.
Tầm nhìn lãnh đạo, giá trị bình đẳng, chìa khóa phát triển của doanh nghiệp diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Trên thực tế, chúng ta thấy rằng đâu đó vẫn còn có những khoảng cách giữa nam giới và nữ giới.
Điều đó xảy ra ở mọi nơi, ngay cả đất nước Australia của chúng tôi.
Nhưng thực tế cũng chỉ ra rằng một doanh nghiệp thực sự cởi mở trong cách làm việc cũng như hiểu rõ giá trị của bình đẳng giới thì họ có được nhiều thành công hơn.
Họ có thể có những sản phẩm chất lượng tốt hơn, nhiều ý tưởng đổi mới sáng tạo hơn và ngày càng phát triển hơn.
Rõ ràng bình đẳng giới có tính chất quyết định hiệu quả, chất lượng và tính bền vững của phát triển, nhất là trong thế kỷ 21 này.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã phân tích những thách thức về giới, về định kiến xã hội và khuôn mẫu giới cùng nhiều thách thức khác mà lao động nữ thường gặp phải.
Các đại biểu cũng nhấn mạnh, vấn đề bình đẳng giới cần được nhận thức và tham gia đóng góp của tất cả các thành phần, các nhà làm chính sách, doanh nghiệp, các chủ thể cá nhân, người lao động.
Bởi thúc đẩy bình đẳng giới không chỉ là thúc đẩy sự phát triển bền vững của doanh nghiệp mà còn là chìa khóa hướng tới một nền kinh tế toàn cầu bền vững hơn.